Rất là gì khang trang.
Mà dưới điều kiện khang trang như thế.
Thì nó chuyển đổi gì? Nó chuyển đổi cái tư duy của người nông dân.
Khi người ta.
Từ cái hành vi.
Tức là truyền thống.
Người ta sẽ chuyển đổi sang là gì? Hành vi của họ.
Sẽ mang tính chất hiện đại.
Huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh, huyện Cần Giờ.
Chỉ có hệ thống thiết chế văn hóa.
Như các trung tâm văn hóa.
Trung tâm văn hóa thể thao huyện.
Để người dân trên địa bàn các huyện tham gia sinh hoạt.
Tuy nhiên do khó khăn.
Về cơ sở hạ tầng.
Cũng như vị trí địa lý giữa các xã xa xôi.
Nên bà con nông dân chỉ tham gia sinh hoạt.
Ít tham gia hoạt động văn hóa tại các xã khác.
Ngoài ra, kinh phí cấp cho hoạt động văn hóa.
Nên chất lượng các hoạt động văn hóa chưa có sự đầu tư đồng bộ.
Đời sống văn hóa tinh thần của người dân.
Chưa thật sự phong phú.
Hoạt động văn hóa, văn nghệ.
Con cơm chưng.
Chưa thật sự đáp ứng nhu cầu của người dân ở vùng nông thôn.
Thông qua nhà văn hóa.
Thông qua trung tâm văn hóa.
Thông qua cái ban xã hội, ban văn hóa của xã.
Thì như vậy nó gắn kết được cái chỗ đó là sao?
Là các nghệ nhân.
Mà các nghệ nhân rồi các bạn biết rằng là so sải thẩm mỹ.
Nó có một nghề truyền thống là nghề đan đá.
Mà như vậy là nó dựa vào một cái nghệ nhân nhiều như thế.
Thì người ta sẽ phục hồi lại cái làng nghề truyền thống.
Mà làng nghề truyền thống như thế thì kết nối du lịch.
Thế bây giờ nếu anh không còn nguyên liệu.
Thật sự chúng ta thấy hiện nay là không còn nguyên liệu gì.
Che nứa để chúng ta làm ra những cái sản phẩm.
Mang tính chất đại chúng, bởi vì hiện nay thay thế bằng đồ nhựa.
Đồ inox hết rồi thì bây giờ.
Thế bây giờ người ta sẽ làm gì, nảy sinh cái gì?
Nảy sinh năng động, sự sáng tạo của họ.
Sáng tạo đây là gì? Những nghệ nhân.
Những nhà du lịch người ta ngồi lại với nhau bàn với xã.
Phải không ạ? Và ngồi ở đâu?
Ngồi ở ban văn hóa xã để tìm ra gì?
Tìm cái đường hướng ra cho cái sản phẩm đó.
Sản phẩm đó như thế nào mang tới người tiêu dùng.
Mai làm sao quảng bá được hình ảnh của cái gì?
Cái nghề đan đá của xã Thới Mỹ ra bên ngoài.
Thế là gì? Người ta kết nối lại được.
Tức là sản phẩm ngày xưa nó bự gì thì bây giờ thu nhỏ lại.
À, nó mang cái gì vậy?
Ý nghĩa của nó là hàng souvenir, tức là cái hàng lưu niệm.
Mà du khách người ta tới, người ta nhìn qua.
Cái sản phẩm đó người ta biết ở đâu.
Xuất xứ nguồn gốc chỗ nào?
Và như vậy sẽ gì? Tạo ra địa danh gì?
Địa danh của làng nghề.
Qua thực hiện các tiêu chí văn hóa.
Trong bộ tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Cho thấy mối quan hệ hữu cơ.
Giữa xây dựng đời sống văn hóa.
và xây dựng nông thôn mới.
Hết sức quan trọng.
Vì công tác xây dựng đời sống văn hóa.
Đã góp phần nâng cao ý thức, trách nhiệm.
Của người dân tại cộng đồng.
Đời sống tinh thần của người dân.
Các thiết chế văn hóa, xã, liên xã.
Được quan tâm, đầu tư xây dựng.
Các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Thể dục thể thao, quần chúng.
Ngày càng sinh động, phong phú.
Hình thức đa dạng, hấp dẫn.
Thu hút người dân tham gia.
Từ đó nâng cao ý thức giữ gìn bản sắc văn hóa.
Chỉ tính riêng khu vực năm huyện ngoại thành.
Đã có 20 trung tâm văn hóa.
Thể thao xã, liên xã cụm.
Được xây mới.
Và đưa vào hoạt động phục vụ nhu cầu.
Đời sống văn hóa tinh thần ngày càng cao của người dân.
Cụ thể, huyện Củ Chi có 3 trung tâm.
Huyện Nhà Bè có 3 trung tâm.
Huyện Bình Chánh có 4 trung tâm.
Huyện Cần Giờ có 6 trung tâm.
Và huyện Hóc Môn có 4 trung tâm.
Trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Hiện có 106 trên 106 ấp.
Khu phố có văn phòng kết hợp tụ điểm sinh hoạt văn hóa, thể thao.
Được đầu tư trang thiết bị.
Phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt văn hóa văn nghệ.
Thể dục thể thao trên địa bàn.
Thường xuyên tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí cho trẻ em.
Được sự hỗ trợ của người dân trong thời gian qua.
Cũng có rất là nhiều công trình được người dân người ta đồng tình.
Hỗ trợ đồng hành cùng với chính quyền.
Để xây dựng những cái sân chơi.
Những cái điểm.
Vui chơi giải trí.
Cũng như là những cái đường giao thông nông thôn.
Đó là những cái thuận lợi mà người dân ta đồng tình.
Để hiến đất.
Cũng như là có những cái đóng góp công sức.
Trong đó để cùng với chính quyền địa phương.
Để xây dựng, thực hiện.
Cái đề án.
Chương trình xây dựng nông thôn mới của huyện.
Trong cái thời gian qua được thuận lợi hơn.
Huyện có 4 trên 16 xã thị trấn.
Có trung tâm văn hóa thể thao xã.
Ngoài ra còn có
Cơ sở văn hóa thể thao ngoài công lập.
Gồm 30 câu lạc bộ.
Pizza có 196 bàn.
Bóng đá.
Có 84 sân, 5 câu lạc bộ.
Võ thuật, 20 câu lạc bộ.
Thể dục thẩm mỹ, 26 câu lạc bộ.
Thể hình, 12 tennis.
Bentin, 9 cầu lông.
Phòng tập aerobic, 9 hồ bơi. Có.
6 trên 16 xã thị trấn.
Trên địa bàn huyện.
Bảo đảm đạt tiêu chí về cơ sở vật chất văn hóa.
Trong bộ tiêu chí xây dựng.
Xã nông thôn mới của chương trình.
Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Quá trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Của xã như vậy thì.
Vào tháng 4 năm 2000.
Cũng được Ủy ban nhân dân thành phố công nhận.
Là xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nâng cao ở trên địa bàn của xã.
Một số cái hoạt động.
Văn hóa thể dục thể thao hiện nay thì.
Trên địa bàn của xã như vậy.
Có 6 ấp.
Hiện nay thì văn phòng 6 ấp như vậy.
Cũng trang bị các tủ sách.
Tủ sách pháp luật cho người dân.
Để tuyên truyền.
Cái chính sách của Đảng và pháp luật.
Của nhà nước đến với từng hộ dân.
Trên địa bàn của xã.
Hiện nay thì ngoài cái trung tâm văn hóa của xã như vậy.
Trên địa bàn xã.
Có 3 khu trò chơi thiếu nhi.
Ở ấp 1, ấp 2.
Và trường tiểu học Hưng Long.
Nói chung thì những cái nội dung này.
Cũng được xã hội hóa.
Từ các đơn vị mạnh thường quân.
Để hỗ trợ đầu tư về cho xã.
Trong cái thời gian vừa qua.
Và có một cái trung tâm học tập cộng đồng.
Thì hiện nay thì cũng phối hợp.
Với các ban ngành đoàn thể.
Tổ chức các lớp đào tạo nghề.
Tổ chức các lớp tin học.
Buổi tối cho thiếu nhi và người dân.
Trên địa bàn của xã.
Thì hiện nay thì trong năm.
Như vậy thì cái trung tâm học tập cộng đồng.
Của xã được thành phố chọn là cái.
Trung tâm điểm.
Để thành phố là học tập kinh nghiệm.
Trong cái thời gian vừa qua. Từ ngày mà.
Có cái chương trình nông thôn mới.
Tới bây giờ.
Ngay chỗ xã thì vẫn có.
Trung tâm văn hóa.
Thể dục thể thao.
Phát triển lên.
Rồi ở ấp thì có.
Các ấp trước.
Như ấp 3, ấp 4, ấp 5.
Thì đã xây dựng rồi.
Hiện nay là ấp 1 với ấp 2 đang xây dựng.
Chuẩn bị bàn giao.
Cho nên là từ chỗ đó thì.
Vừa là cái tụ điểm sinh hoạt của nhân dân.
Cho nên là.
Bà con cũng rất là phấn khởi.
Để cho nhân dân có một.
Tụ điểm vui chơi sinh hoạt.
Được tốt hơn.
Ngoài ra trên địa bàn huyện.
Còn có 7 điểm di tích cấp thành phố.
Và cơ sở vật chất văn hóa.
Của 107 trường công lập.
Và ngoài công lập.
Bảo đảm cho sinh hoạt văn hóa.
Và tập thể thao.
Vâng thưa ông.
Ông cho biết.
Hiệu quả hoạt động.
Của những thiết chế văn hóa.
Trong quá trình nông thôn mới.
Trên địa bàn của thành phố mình ạ.
Trong thời gian vừa qua.
Để phát huy hiệu quả.
Của các thiết chế này.
Chính quyền địa phương.
Đặc biệt là ở các xã.
Tập trung xây dựng nông thôn mới.
Đã tập trung để xây dựng.
Các cái hoạt động.
Các cái mô hình.
Như là các câu lạc bộ đội nhóm.
Các câu lạc bộ về văn hóa văn nghệ.
Các câu lạc bộ về thể dục thể thao.
Từ đó đã đáp ứng.
Nhu cầu sinh hoạt văn hóa tinh thần.
Cũng như thể dục thể thao.
Cho người dân.
Tại các xã xây dựng nông thôn mới.
Qua 10 năm chúng ta.
Tập trung để xây dựng nông thôn mới.
Theo chỉ đạo của thành ủy.
Về chung sức xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh thì.
Phải nói rằng.
Các thiết chế văn hóa này.
Đã phần nào đáp ứng được.
Nhu cầu vui chơi giải trí.
Về văn hóa văn nghệ.
Cũng như thể dục thể thao.
Cho người dân.
Tại các huyện ngoại thành.
Ở địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Vấn đề xây dựng các thiết chế văn hóa.
Chúng ta đang gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt với.
Thành phố Hồ Chí Minh là một đô thị.
Cho nên cái đất.
Cái diện tích đất để sử dụng.
Cho vấn đề xây dựng các thiết chế văn hóa.
Chúng ta còn đang rất khó khăn.
Việc bố trí các quỹ đất.
Dành cho các thiết chế văn hóa.
Còn rất eo hẹp.
Theo quyết định 2164 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến năm
Thì các tỉnh thành.
Phải thực hiện.
Là các địa phương.
Các xã phường.
Phải có thiết chế văn hóa.
Tuy nhiên với thành phố Hồ Chí Minh.
Thì hiện nay chỉ có 70.
Trên 322 phường xã thị trấn.
Là chúng ta có thiết chế văn hóa.
Trung tâm văn hóa thể thao.
Tại cấp phường, xã, thị trấn.
Đây là một trong những cái khó khăn.
Trong việc bố trí các quỹ đất.
Để xây dựng các thiết chế văn hóa.
Phục vụ đời sống của người dân.
Đồng thời thì hiện nay.
Khi mà chúng ta tập trung.
Để đầu tư cho các cái thiết chế văn hóa.
Cũng như các hoạt động văn hóa tại các.
Thì phải nói rằng.
Cái nguồn kinh phí để đầu tư.
Còn rất hạn chế.
Vì vậy thì việc xã hội hóa.
Cho hoạt động văn hóa.
Tại các địa phương.
Là một cái yêu cầu tất yếu.
Mà đòi hỏi chúng ta phải.
Cần tập trung để thực hiện.
Tuy nhiên hiện nay thì.
Cơ chế chính sách cho vấn đề xã hội hóa.
Vẫn còn đang là gặp nhiều vấn đề khó khăn.
Đặc biệt đối với các huyện ngoại thành.
Thì vấn đề xã hội hóa.
Còn khó khăn hơn nữa.
Bởi vì vấn đề.
Đầu tư từ các nhà đầu tư.
Cho các hoạt động văn hóa.
Tại các địa bàn ngoại thành.
Thì sẽ ít được quan tâm hơn.
Mà chúng ta chủ yếu hoạt động.
Dựa trên cơ sở.
Đó là ngân sách của nhà nước.
Vậy cái giải pháp cho những cái khó khăn trên.
Là gồm có những giải pháp như thế nào?
Trong thời gian tới mà chúng ta cần làm ngay.
Trong thời gian tới.
Một mặt là Sở Văn hóa.
Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ đề xuất với Ủy ban nhân dân thành phố.
Ban hành các.
Quy chế về vấn đề hoạt động.
Đồng thời sẽ đề xuất.
Để mà chúng ta thực hiện.
Định mức kinh phí hoạt động.
Cho các cái trung tâm văn hóa.
Phường, thị trấn.
Cũng như là trung tâm hóa xã.
Để làm sao đáp ứng.
Kinh phí hoạt động.
Đồng thời ngoài cái chuyện kinh phí đó.
Vấn đề xã hội hóa.
Cũng sẽ được quan tâm.
Để làm sao đó người dân có sự quan tâm nhiều hơn.
Với các cái thiết chế này.
Và người dân sẽ chung tay tụ.
Chức các hoạt động.
Thực hiện các hoạt động văn hóa.
Thể dục thể thao.
Tại các địa bàn dân cư.
Thưa quý vị.
Để hoàn thiện, nâng cao hiệu quả.
Của hệ thống thiết chế văn hóa.
Phục vụ công cuộc xây dựng thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Trong thời kỳ mới.
Đòi hỏi phải tiến hành đồng bộ nhiều giải pháp.
Đồng thời mỗi địa phương, cơ sở.
Phải phát huy hiệu quả các thiết chế văn hóa.
Góp phần nâng cao đời sống tinh thần cho nhân dân.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về văn hóa.
Và nhiệm vụ phát triển văn hóa.
Gắn liền với phát triển kinh tế.
Ổn định chính trị, an sinh xã hội.
Các cấp quản lý và lãnh đạo.
Chú trọng đổi mới nội dung, phương thức hoạt động.
Tổ chức quản lý nhà văn hóa.
Trung tâm văn hóa.
Phát huy tinh thần chủ động, tích cực.
Nỗ lực của người dân và vai trò tự quản.
Của cộng đồng đối với việc gìn giữ.
Và phát triển văn hóa.
Bên cạnh đó, cần tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát việc sử dụng các thiết chế văn hóa.
Kịp thời phát hiện, khắc phục những sai lệch.
Tiêu cực, có biện pháp giải quyết phù hợp.
Biểu dương, khen thưởng những cá nhân.
Tập thể có thành tích tốt trong công tác.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Của truyền hình nhân dân.
Xin được khép lại tại đây.
Quý vị có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau